Học sinh Hà Nội hân hoan trở lại trường sau hơn 7 tháng học trực tuyến.
Vé máy bay Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh vẫn cháy hàng.
Bác sĩ khuyến cáo test nhanh COVID-19 âm tính nhưng có dấu hiệu này thì vẫn cần cách ly.
Nhà khoa học Trung Quốc chế tạo thiết bị xét nghiệm COVID-19 nhanh chính xác như PCR.
Cảnh báo nguy cơ xuất hiện các chủng virus mới sau bão Omicron.
Xin kính chào quý vị và các bạn đã đến với bản tin toàn cảnh Covid chiều của kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy vào sáng ngày hôm nay ngày 8 tháng 2,
Học sinh khối lớp 7 cho đến lớp 12 tại các trường.
Tại một số khu vực dịch cấp độ 1 và cấp độ 2 của Hà Nội đã quay trở lại trường học trực tiếp.
Sau hơn 7 tháng ở nhà học trực tuyến, theo hướng dẫn của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Sau kỳ nghỉ Tết.
Từ ngày 8 tháng 2, học sinh khối lớp từ 7 đến 12 ở các trường tại Hà Nội chỉ tổ chức dạy học trực tiếp.
Tại trường ở địa bàn có cấp độ dịch vùng 1 và vùng 2.
Các trường ở khu vực cấp độ dịch 3 và 4 vẫn dạy học trực tuyến.
Tại trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương, quận Ba Đình, Hà Nội.
Từ 6 giờ 30 sáng, các em học sinh khối 7 đến 9 trong trường đã bắt đầu tới trường để học trực tiếp.
Các em học sinh được bố mẹ chở tới trường sau thời gian dài ở nhà học trực tuyến.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương đã chuẩn bị.

Để đón các em học sinh quay trở lại trường học.
Theo cô Phạm Hương Giang, hiệu trưởng nhà trường cho biết.
Ngay từ khi nhận thông tin sẽ đón học sinh trở lại học trực tiếp.
Nhà trường đã cho dọn dẹp toàn bộ trường, các lớp học ngoài cổng trường.
Cũng bố trí thầy cô giáo đứng kiểm soát, phân làng đón học sinh.
Ngoài việc đo thân nhiệt bằng máy đo cầm tay.
Nhà trường cũng bố trí các máy đo thân nhiệt tự động đặt trước cổng trường.
Thuận tiện cho việc kiểm soát học sinh vào trường.
Nhà trường cũng bố trí khu vực cách ly cho các trường hợp có dấu hiệu nghi mắc covid mười chín.
Được biết, phần lớn học sinh từ 12 tuổi trở lên đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Bộ Y tế đang khẩn trương mua, tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Và tại các lớp học và nhiều vị trí trong khuôn viên trường.
Cũng được dán khuyến cáo phòng chống dịch covid mười chín.
Để nhắc nhở học sinh thực hiện nghiêm túc các quy định chung.
Ông Trần Thế Cương, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Cùng đoàn công tác mới kiểm tra công tác đảm bảo phòng chống dịch.
Đón học sinh trở lại học trực tiếp tại trường trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương sáng nay.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy cuối cùng sáng nay.
Thầy trò trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương đã có tiết dạy.
Và học trực tiếp đầu tiên sau hơn 7 tháng học trực tuyến.
Như vậy ngày hôm nay đã là ngày 8 tháng 2.
Tuy nhiên, chặng bay từ Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh vẫn duy trì tình trạng cháy vé.
Hạng phổ thông, chỉ còn vé hạng thương gia.
Giá vé rẻ nhất trên chặng bay này đang ở mức.
9,6 triệu đồng hạng thương gia đã bao gồm thuế phí.
Chuyến bay được thực hiện bởi Bamboo Airways.
Giá vé máy bay từ Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh chỉ hạ nhiệt.
Từ ngày 9 tháng 2 xuống mức 3 triệu đồng đã bao gồm thuế phí.
Hãng bay đưa ra giá vé rẻ nhất là việc.
Travel Airlines 3 triệu đồng, kế đến là Vietjet Air 3,3 triệu đồng.
Và Bamboo Airways 3,6 triệu đồng.
Mức giá sẽ hạ dần trong những ngày tiếp theo.
và xuống chỉ còn tám trăm sáu mươi bốn đồng
864.000 đồng.
Từ ngày 17 tháng 2.
Tình trạng cháy vé hạng phổ thông từ Hà Nội.
Vào thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra từ ngày 6 tháng 2.
Những hành khách đặt vé sát giờ.
Trong giai đoạn mùng 6 tháng 2 đến mùng 8 tháng 2.
Buộc phải lựa chọn vé hạng thương gia.
Giá vé rẻ nhất để di chuyển.
Từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh ngày 6 tháng 2.
Là vé thương gia trên chuyến bay của Vietnam Airlines.
Khởi hành giờ bay sáng sớm.
Ở mức 8,7 triệu đồng đã bao gồm thuế phí.
Theo Cảng vụ Hàng không miền Nam.
Ngày 7 tháng 2.
Sân bay Tân Sơn Nhất dự kiến.
Đón 68.834 lượt khách đến ga quốc nội.
Giảm 1.500 người so với ngày 6 tháng 2.
Con số này tại sân bay Nội Bài.
Là khoảng 52 lượt khách.
Trước đó, được sự cho phép của Cục Hàng không Việt Nam.
Các hãng nên lên kế hoạch.
Tăng hơn 100 chuyến bay.
Từ ngày sáu đến ngày 12 tháng 2.
Chủ yếu chặng Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Do giờ ban ngày đã đông.
Nên cơ quan quản lý đề nghị.
Các hãng bay vào khung giờ ban đêm.
Thưa quý vị, do tình hình dịch bệnh COVID-19.
Kéo dài phức tạp.
Nhiều ngôi chùa đền.

Đã phải đóng cửa.
Tuy nhiên gần đây khi tình hình dịch bệnh.
Đã có dấu hiệu hạ nhiệt.
Ủy ban Nhân dân huyện Mỹ Đức đã xin ý kiến thành phố Hà Nội.
Về việc cho phép mở cửa đón khách.
Vào tham quan khu di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Chùa Hương trong bối cảnh.
Cả địa phương là vùng xanh.
Lý giải về đề xuất nêu trên.
Của Ủy ban Nhân dân huyện Mỹ Đức.
Ông Đặng Văn Cảnh, Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức cho biết.
Việc mở cửa đón khách tham quan.
Chùa Hương Sơn không chỉ là mong muốn.
Của chính quyền sở tại, người dân xã Hương Sơn.
Mà còn là niềm mong mỏi.
Của du khách thập phương trong việc thể hiện.
Tín ngưỡng tâm linh.
Ông Cảnh chia sẻ thêm, tính đến thời điểm hiện tại.
Thì thành phố chưa có văn bản trả lời về việc này.
Hiện dịch bệnh trên địa bàn Hà Nội.
Vẫn trong tầm kiểm soát.
Trong khi đó, theo đánh giá cấp độ dịch.
Thì tất cả các xã trên địa bàn đều là vùng xanh.
Trước đó, ngày 25 tháng 1.
Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức.
Đã phát đi thông báo về việc tạm dừng.
Tổ chức lễ hội không đón khách tham quan.
Tại di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Theo huyện Mỹ Đức, ở thời điểm này.
Mọi công tác chuẩn bị cho lễ hội đã được hoàn tất.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp.
của dịch covid mười chín
Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức đã tạm dừng.
Tổ chức lễ hội, không đón khách tham quan.
Tại khu di tích thắng cảnh Hương Sơn.
Năm 2022 cho đến khi có thông báo mới.
Mới đây, tại cuộc họp về công tác.
phòng chống dịch covid mười chín
Do Thường trực Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Sáng mùng 7 tháng 2.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Đã có yêu cầu các cấp các ngành tổ chức.
Mở lại các dịch vụ, trong đó bao gồm.
Các hoạt động du lịch, mở cửa các địa điểm.
Tham quan, di tích văn hóa, tâm linh.
Trên địa bàn thành phố.
Quý vị và các bạn thân mến.
Ở giai đoạn này của đại dịch COVID-19.
Chắc hẳn ai trong số chúng ta.
Cũng từng thực hiện ít nhất một lần.
Test nhanh COVID-19.
Và nhiều người có kết quả test nhanh COVID-19.
Âm tính thường sẽ thở phào nhẹ nhõm.
Tuy nhiên, mới đây một bác sĩ Anh.
Đã cảnh báo rằng nếu như bạn test nhanh.
COVID-19 âm tính nhưng có triệu chứng.
Covid-19 thì vẫn nên cách ly tại nhà.
Đăng một video lên TikTok.
Bác sĩ người Anh Jamie Parker giải thích.
Bạn bị ho hay có thể là.
Thay đổi vị giác hoặc khứu giác.
Và sốt, bạn có thể làm test nhanh.
Nó trả kết quả âm tính.
Bạn định đi làm? Đừng!
Vị bác sĩ thuộc.
Dịch vụ Y tế Công cộng Anh.
NHS cho biết.
Nếu bạn có các triệu chứng của COVID-19.
Thì bạn nên ở nhà và đặt lịch xét nghiệm PCR.
Ngay khi bạn có kết quả test nhanh âm tính.
Test nhanh covid mười chín.
Đã được khen ngợi trong suốt đại dịch.
Khi giúp chúng ta phát hiện ra nhiều ca bệnh.
Một cách nhanh chóng.
Test nhanh COVID-19 thường được thực hiện ngay tại nhà.
Tại các cơ quan, trung tâm thương mại.
Mà không yêu cầu xử lý mẫu.
Trong phòng thí nghiệm.
Kết quả test nhanh thường được trả trong vòng nửa giờ.
Chúng hoạt động theo cách tương tự.
Que thử thai.
Kết quả dương tính được hiển thị dưới hai vạch.
Trên khay thử.
Các nghiên cứu trước đây đã chỉ ra rằng.
Test nhanh COVID-19 có hiệu quả hơn 80.
Trong việc phát hiện bất kỳ mức độ nào.
Của virus ở người lớn.
Một nghiên cứu được xuất bản.
Trên tạp chí Clinical Epidemiology.
Cho thấy test nhanh phát hiện 90% ca bệnh.
Khi người bệnh đang ở giai đoạn dễ lây nhiễm nhất.
Cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh.
Trước đây cũng phát hiện test nhanh covid mười chín.
Có hiệu quả phát hiện omic.
Cao hơn so với biến thể khác trước đó.
Một nghiên cứu được công bố bởi các chuyên gia.
Tại Đại học Oxford trước đây cũng cho thấy.
Test nhanh COVID-19 có hiệu quả cao.
Trong cả giai đoạn đầu và giai đoạn cuối.
Của bệnh khi tải lượng virus ở mức thấp nhất.
Điều quan trọng là khi thực hiện test nhanh COVID-19.
Bạn phải đọc kỹ hướng dẫn sử dụng.
Ngay cả khi bạn đã thực hiện.
Nhiều bài test trước đó.
Quý vị và các bạn thân mến.
Ngoài ra, các bộ kit test được sản xuất.
Bởi các công ty khác nhau.
Ở những nơi khác nhau.
Vì vậy, các hướng dẫn có thể khác nhau.
Bạn cũng nên tránh ăn uống 30 phút.
Trước khi làm xét nghiệm.
Vì điều này có thể ảnh hưởng đến kết quả xét nghiệm.
Và tạo kết quả dương tính giả.
Tiếp theo bản tin là một tin vui.
Khi một nhóm nhà khoa học Trung Quốc.
Mới đây đã tuyên bố phát triển một thiết bị.
Xét nghiệm COVID-19 có thể cho ra kết quả.
Chính xác trong vòng 4 phút.
và chính xác như xét nghiệm PCR.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Phúc Đán.
Ở Thượng Hải, Trung Quốc cho rằng.
Nó được phát triển thêm.
Thiết bị mới của họ có thể được sử dụng.
Cho việc xét nghiệm covid mười chín.
Tại các sân bay, phòng khám, khoa cấp cứu.
Và tại nhà.
Theo tờ South China Morning Post.
Vào hôm nay mùng 8 tháng 2.
Nhóm nghiên cứu cho biết thêm.
Không giống xét nghiệm PCR đang được sử dụng phổ biến hiện nay.
Các mẫu bệnh phẩm được lấy.
Cho thiết bị xét nghiệm mới.
Sẽ không cần trải qua giai đoạn phân tích.
Tại phòng thí nghiệm vốn mất nhiều thời gian.
Cũng theo nhóm nghiên cứu.
Thiết bị xét nghiệm mới sử dụng những thành phần.
Rất nhỏ từ ADN.
Được kết hợp với những vi điện tử.
Để phát hiện.
Và chuyển đổi vật liệu di truyền.
Trong một mẫu bệnh phẩm.
Thành tín hiệu điện.
Thiết bị này được kết nối bởi một máy tính.
Hoặc điện thoại thông minh để hiển thị kết quả.
Xét nghiệm PCR là cách chẩn đoán.
COVID-19 chính xác nhất từ trước tới nay.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tuy nhiên, việc xét nghiệm PCR.
Cần phải do nhân viên y tế tiến hành.
và thường mất từ một ngày đến vài ngày.
Mới có kết quả.
Trước đó, tờ South China Morning Post.
Đưa tin một thành phố của Trung Quốc.
Với 3,6 triệu dân.
Nằm gần biên giới với Việt Nam.
Đã phong tỏa nghiêm ngặt.
Sau khi phát hiện hàng chục ca nhiễm COVID-19.
Khi xét nghiệm đại trà.
Thành phố Bách Sắc thuộc khu vực Quảng Tây.
Ghi nhận một ca nhiễm covid mười chín.
Vào ngày 5 tháng 2.
Là bệnh nhân vừa quay về thành phố.
Trong thời gian gần đây.
Khiến chính quyền quyết định xét nghiệm.
Hơn 207.000 người.
Tại huyện Đức Bảo.
Nơi bệnh nhân này sinh sống.
Kết quả cho thấy 98 người nhiễm covid mười chín.
Và kết quả của 87 người khác.
Phải xem xét lại.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Quảng Tây.
Tất cả các ca trên đều nằm trong cùng chuỗi lây nhiễm.
Và có 2 ca đã được xác nhận.
Nhiễm biến thể Omicron.
Còn tại Hàn Quốc, chính phủ quốc gia này cho biết.
Sẽ dừng sử dụng hệ thống giám sát.
GPS trong kiểm dịch.
Và cũng sẽ chấm dứt việc gọi điện kiểm tra hàng ngày.
đối với bệnh nhân mắc covid mười chín
Do số ca nhiễm biến thể Omicron.
Đang tăng nhanh gây áp lực.
Lên các nhân viên y tế và chính phủ của nước này.
Chuyên gia về bệnh truyền nhiễm hàng đầu.
Của Hàn Quốc.
Nói hôm 7 tháng 2 rằng.
Tốc độ lây lan nhanh đã khiến cho các cơ quan chức năng.
Gặp khó khăn trong việc duy trì phản ứng y tế.
Một cách chủ động và chặt chẽ.
Cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc.
Đã báo cáo 38.691 ca mắc mới.
Tăng gấp 9 lần so với giữa tháng 1.
Ông John cho hay.
Hàn Quốc có thể sẽ chứng kiến.
Mức tăng hàng ngày vào khoảng
Hoặc 170.000 ca.
Vào cuối tháng 2 năm 2021.
Hàn Quốc đã được coi là.
Hình mẫu chống dịch.
đối với các cơ quan chức năng
trong giai đoạn đầu của đại dịch
Sau khi nước này ngăn chặn các ca mắc bệnh.
và nhập viện hiệu quả hơn hầu hết các quốc gia ở phương Tây.
Các cơ quan y tế đã hợp tác chặt chẽ.
Với những công ty công nghệ sinh học.
Để tăng cường xét nghiệm.
Và tích cực huy động công cụ.
Cùng nhân lực để thực thi các biện pháp kiểm dịch.
Tuy vậy, những thế mạnh của Hàn Quốc.
Đã không còn phù hợp.
Với sự gia tăng số ca mắc mới nhanh chóng.
Do biến thể Omicron.
Vốn đã ảnh hưởng tới các nguồn lực hành chính.
Và y tế.
Các quan chức đã buộc phải mở rộng.
Phương pháp điều trị tại nhà.
Giảm thời gian cách ly.
Và định hình lại chính sách xét nghiệm.
Sử dụng bộ dụng cụ kháng nguyên nhanh.
Bất chấp những lo ngại về độ tin cậy của chúng.
Các xét nghiệm trong phòng thí nghiệm.
Sẽ được ưu tiên cho những người ở độ tuổi 60 trở lên.
Và những người có tình trạng bệnh nghiêm trọng hơn.
Các kế hoạch tăng cường giám sát.
Và cách ly được đưa ra.
Khi các nhân viên y tế và nhà nước.
Phải vật lộn để theo kịp gần 150.000 người.
Đang được điều trị tại nhà.
Với các triệu chứng nhẹ hoặc trung bình.
Điều này đã dẫn đến sự chậm trễ.
Trong việc kê đơn thuốc.
Và khiến cho việc truy tìm người từng tiếp xúc bị tê liệt.
Các nhân viên công cộng.
Từng theo dõi người nhiễm virus.
Thông qua các ứng dụng trên điện thoại.
Có hỗ trợ GPS sẽ được chuyển sang.
Trợ giúp điều trị tại nhà.
Những người nhiễm virus sẽ không còn.
Phải báo cáo với cơ quan y tế địa phương.
Khi họ rời khỏi nhà để đến gặp bác sĩ.
Trong khi các thành viên trong gia đình.
Đã có thể tự do ra ngoài để mua thực phẩm.
Thuốc men và các nhu yếu phẩm khác.
Những người mắc bệnh với nguy cơ thấp.
Ở độ tuổi 50 trở xuống và không có bệnh nền.
Giờ đây sẽ được tự theo dõi tình trạng bệnh.
Và liên hệ với bệnh viện địa phương.
Nếu các triệu chứng xấu đi.
Nhân viên y tế vẫn sẽ gọi điện kiểm tra hàng ngày.
Đối với những người mắc covid mười chín.
Từ 60 tuổi trở lên.
Hoặc những người có tiền sử bệnh nền.
Phần cuối của bản tin cũng là một thông tin.
Đáng lo ngại khi mới đây Thủ tướng New Zealand.
Đưa ra cảnh báo rằng.
Đại dịch COVID-19 có thể không kết thúc.
Với biến chủng Omicron.
Và các chủng virus mới có thể sẽ xuất hiện trong năm nay.
Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern.
Nói với các nhà lập pháp.
Trong bài phát biểu được phát trực tiếp.
Vào hôm 8 tháng 2.
Lời khuyên từ các chuyên gia là Omicron.
Sẽ không phải biến chủng cuối cùng.
Mà chúng ta phải đối mặt trong năm nay.
Đại dịch vẫn chưa kết thúc.
Nhưng điều đó không có nghĩa là chúng ta không thể tiến về phía trước.
Cảnh báo của Thủ tướng Ardern.
Đang được đưa ra khi hàng trăm người biểu tình.
Tụ tập bên ngoài tòa nhà quốc hội.
Ở thủ đô Wellington.
Yêu cầu chính phủ chấm dứt các biện pháp hạn chế.
Nhằm kiểm soát đại dịch covid mười chín.
Và tiêm chủng vaccine bắt buộc.
Chính phủ của Thủ tướng Ardern.
Đã thực thi một số biện pháp hạn chế khắc nghiệt nhất.
Ở New Zealand trong 2 năm qua.
Nhằm kiểm soát đại dịch COVID-19.
Các biện pháp này giúp duy trì.
Số ca nhiễm và tử vong tại New Zealand.
Ở mức thấp.
Với dân số khoảng 5 triệu người.
New Zealand cho đến nay chỉ ghi nhận khoảng 18.000 ca mắc COVID-19.
Và 53 trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, các biện pháp chống dịch.
Cũng làm dấy lên làn sóng giận dữ.
Khi nhiều người New Zealand bị cách ly tại nhà.
Hàng chục nghìn người không thể trở về gặp gia đình.
Do đóng cửa biên giới.
Các biện pháp này cũng gây thiệt hại cho các doanh nghiệp.
Vốn phụ thuộc vào khách du lịch quốc tế.
Tuần trước, chính phủ New Zealand cho biết.
Tới tháng 10, nước này sẽ mở lại biên giới.
Theo từng giai đoạn.
Số ca nhiễm Omicron tại New Zealand.
Đang tăng lên kể từ khi một số biện pháp.
Giãn cách xã hội được nới lỏng gần đây.
New Zealand đã ghi nhận số ca nhiễm.
Trong ngày lớn nhất từ trước đến nay.
với 243 ca vào hôm 5 tháng 2.
Biến chủng Omicron được phát hiện.
Lần đầu tiên tại Nam Phi.
Và hiện đã lan ra hơn 100 quốc gia.
Trên toàn thế giới.
Biến chủng này gây lo ngại.
Bởi có chứa hơn 50 đột biến.
Trong đó có hơn 30 đột biến trên protein gai.
Cấu trúc có thể ảnh hưởng đến khả năng.
Lây lan hoặc né miễn dịch của virus.
Khi virus càng lây lan.
Nó càng có cơ hội đột biến.
Để tạo ra các biến chủng khác.
Omicron có khả năng lây lan cao hơn nhiều.
Với các biến chủng khác của.

Thậm chí, ở cả những khu vực.
Có tỷ lệ miễn dịch cao nhờ vaccine.
Và do nhiễm bệnh trước đó.
Giới chuyên gia chưa thể đoán định được.
Biến chủng tiếp theo sẽ như thế nào.
Và sẽ ảnh hưởng như thế nào đến diễn biến đại dịch?
Họ cũng không chắc chắn liệu.
Các biến chủng sau sẽ gây bệnh nhẹ hơn.
Và liệu vaccine hiện tại có còn hiệu quả cao hay không.
Các chuyên gia cho biết.
Các biến chủng mới vẫn tiếp tục xuất hiện.
Nhưng không đồng nghĩa với việc.
Chúng sẽ trở nên nguy hiểm hơn.
Mức độ nguy hiểm của biến chủng mới sẽ được xác định.
Sau khi các nhà khoa học tiến hành.
Tìm hiểu thêm về cách thức hoạt động của chúng.
Thưa quý vị, thưa các bạn thân mến.
Như vậy đã có rất nhiều biến chủng SARS-CoV-2.
Đã được phát hiện trong 2 năm qua.
Với khả năng lây nhiễm và độc lực khác nhau.
Tuy nhiên, chỉ một số biến chủng.
Được cho là gây nguy hiểm nhiều hơn.
Có tỷ lệ tử vong cao hơn.
hoặc là dễ lây lan hơn.
Bởi thế chúng ta tuyệt đối không được chủ quan.
Phải hết sức cảnh giác.
Bởi đại dịch này khó có thể kết thúc trong năm nay.
Những thông tin mới nhất có liên quan đến.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Trong những chương trình tiếp theo.